Trong chuyến công tác đi thăm, động viên và chúc Tết nhà giàn DK1, Bộ Tư lệnh Hải quân vùng 2, đoàn công tác đã tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trên quần đảo Trường Sa và trên vùng biển thềm lục địa phía nam của Tổ quốc.
Trước nhà giàn DK1, toàn thể cán bộ, chiến sĩ và các thành viên trong đoàn công tác đã tổ chức lễ tưởng niệm cán bộ, chiến sĩ hy sinh trong khi làm nhiệm vụ trên thềm lục địa phía Nam của Tổ quốc.
Trong 27 năm qua, kể từ ngày Việt Nam thành lập Cụm Kinh tế, Khoa học, Dịch vụ trên thềm lục địa phía Nam, ngày 5 tháng 7 năm 1989, nhiều thế hệ cán bộ, chiến sĩ quân chủng Hải quân, trực tiếp là cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn DK1, Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ trên các nhà giàn thuộc thềm lục địa phía Nam.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã đổ mồ hôi, sương máu để bảo vệ các nhà giàn giữa biển khơi Tổ quốc.
Trong niềm xúc động sâu sắc và nhớ thương vô hạn, kính cẩn nghiêng mình tưởng nhớ tới các anh hùng, liệt sĩ, mong hương hồn của các đồng chí anh hùng liệt sĩ yên nghỉ ngàn thu giữa lòng Trường Sa của đất mẹ Việt Nam. Cái việc tổ chức cái lễ tưởng niệm này nó.
Mang rất nhiều ý nghĩa. Trước hết là thể hiện cái sự tri ân của Đảng, Nhà nước, quân đội, rồi quân chủng hải quân và đoàn công tác của các cái đoàn công tác đối với các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh không tiếc thương máu để bảo vệ chủ quyền biển đảo trong những năm qua.
Mặt khác, đây là cũng hoạt động để chúng ta khẳng định chủ quyền biển đảo tại thềm lục địa phía Nam của chúng ta.
Hơn nữa là khơi dậy trong mỗi người, mỗi thành viên đoàn công tác, đặc biệt là thế hệ trẻ, niềm tự hào.

Cũng như qua lễ tưởng niệm thì với tinh thần đó, chúng tôi sẽ mang những cái thực tế về để tuyên truyền giáo dục đối với thế hệ trẻ, đặc biệt là sinh viên, những chủ nhân tương lai của đất nước.
Để họ biết được những giá trị to lớn của sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ cho biển đảo của Tổ quốc thiêng liêng của chúng ta hôm nay.
Trước anh linh của những cán bộ, chiến sĩ hải quân ưu tú đã ngã xuống, đoàn công tác trên tàu 264 đã thắp hương và thả vòng hoa tưởng niệm.
Các anh hùng đã hy sinh, để các anh thanh thản, mãi mãi ở lại với biển, với đảo, cùng với cán bộ và chiến sĩ hôm nay canh giữ bảo vệ thềm lục địa phía Nam của Tổ quốc.